Đây là quyết định kịp thời, có ý nghĩa quan trọng đối với hệ thống các trường học, nhất là hệ thống mầm non ngoài công lập, vốn đã chịu ảnh hưởng rất lớn do dịch bệnh COVID-19.
Hiện rất nhiều các trường mầm non ngoài công lập đang mong ngóng gói tín dụng này.
Và để hiểu rõ hơn về việc triển khai thực hiện gói tín dụng này như thế nào, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Ngô Thị Minh, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước tiên thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh sau.
Dịch Covid-19 kéo dài, trong khi các bậc học khác có thể chuyển đổi hình thức dạy học trực tuyến, thì bậc học mầm non vẫn đóng cửa hoàn toàn.
Sau 2 năm dịch bệnh, nhiều cơ sở giáo dục mầm non tư thục đã buộc phải đóng cửa.
Đã không có ít cơ sở giải thể, hàng trăm giáo viên đang giảng dạy phải bỏ nghề.
Sau khi mà dịch bệnh Covid xảy ra, thế thì cái khó khăn thì chồng chất khó khăn.
Đối với các nhà trường, nhất là các trường tư thục, các nhóm lớp tư thục.
Thì cái khó khăn về việc duy trì trường lớp đó là cái khó khăn lớn nhất.
Khó khăn thứ hai nữa là làm thế nào đấy để mà hỗ trợ được cho giáo viên.
Tìm được cái công việc trước mắt tạm thời cho giáo viên.
Để mà giáo viên có nguồn thu để họ ở lại với nghề.
Tôi không tìm kiếm được bất cứ thêm nguồn tài trợ nào cho các giáo viên nữa.
Bởi vì là kinh tế của toàn xã hội đều suy thoái và bản thân họ cũng phải gồng gánh cho cuộc sống của họ ấy.
Với gói.
Trăm tỷ đồng này sẽ có hơn 3.200 trường mầm non, tiểu học và hơn 12,3 nghìn cơ sở giáo dục mầm non độc lập.
Được thụ hưởng chính sách với thời gian vay vốn là 36 tháng.
Mức lãi suất là 3,3% một năm tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Gói tín dụng này được ví như chiếc phao cứu sinh, vực dậy dịch vụ giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập sau đại dịch.
Khi mà hiện nay một số cơ sở đang đứng trước nguy cơ đứt gãy.
Nhiều trẻ em có nguy cơ không được đến trường.
Vâng thưa bà, sau khi Thủ tướng Chính phủ ký gói hỗ trợ 1.400 tỷ đồng cho các trường mầm non ngoài công lập.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ triển khai thực hiện ra sao ạ?
Hiện tại thì Bộ Giáo dục Đào tạo đang phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để triển khai cái gói 1.400 tỷ của chính phủ.
Khi mà đã phê duyệt thông qua cái nghị quyết số 11.
Đây cũng là một cái sự quan tâm rất là lớn của Chính phủ. Và.
Bộ Giáo dục Đào tạo đang chỉ đạo để cho anh em thảo cái văn bản.
Và đầu tuần tới sẽ triển khai cái văn bản đến tất cả các cơ sở giáo dục mầm non và tiểu học ngoài công lập.
Để các cơ sở cũng biết được cái thông tin này.
Bộ cũng đang phối hợp sâu với các cơ quan thông tin đại chúng.
Để truyền thông rộng rãi để các cơ sở giáo dục mầm non đã giải thể.

Cơ sở mầm non đã bị gặp nhiều khó khăn có thể tính toán để nghiên cứu.
Để tham gia cái gói hỗ trợ dù là nhỏ này của chính phủ.
Hiện nay thì nhiều ý kiến lo lắng về vấn đề thủ tục hành chính, giấy tờ để các trường được vay vốn.
Vậy Bộ có kiến nghị gì với các bên liên quan?
Về cái thủ tục để vay vốn thì không phải là bộ kiến nghị.
Mà trong quá trình làm việc thì Bộ cũng đã phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để tham mưu trong cái nghị quyết số 11 của Chính phủ.
Thì trong cái nghị quyết 11 này thì cũng đã đưa ra những cái nội dung rất là cụ thể.
Và cái thủ tục thì cũng đã được tinh giản rất là nhiều.
Chỉ có nhu cầu chúng ta phải có phương án vay vốn.
Và sau đó thì Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận cho các đơn vị này.
Đã bị ngừng hoạt động tối thiểu là một tháng.
Những cái quy định về cái giấy tờ này thì khi mà có xác nhận như vậy.
Thì ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ chỉ giải quyết trong khoảng từ 5 đến 10 ngày.
Các cái thủ tục này sẽ rất là nhanh gọn.
Với các giáo viên đang công tác tại các trường mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Chưa được hưởng chính sách hỗ trợ.
Vậy Bộ đã có những đề xuất như thế nào với những đối tượng này ạ?
Trong thời gian vừa qua thì để tham mưu thực hiện cái nghị quyết số 12 của Chính phủ.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Khó khăn ở đây là cái số giáo viên mà chưa được mua bảo hiểm xã hội.
Cũng còn rất là lớn.
Ngay thành phố Hà Nội thôi cũng có cái con số.
Giáo viên chưa được mua bảo hiểm xã hội.
Và như vậy thì ta đưa vào trong cái tham mưu này như thế nào?
Để các cô đỡ bị thiệt thòi.
Bởi vì đây cũng lỗi rất là nhiều ở cái người sử dụng lao động.
Chứ cũng không hẳn ở phía các cô.
Cho nên là chính vì thế chúng tôi đưa ra để tham mưu.
Là những giáo viên, những cán bộ và nhân viên.
Là có hợp đồng lao động.
Nhưng mà phải dừng hợp đồng.
Trong thời gian tối thiểu là 3 tháng.
Thì như vậy thì sẽ bao quát được cả những giáo viên đã có bảo hiểm.
Và những giáo viên chưa có bảo hiểm.
Như vậy nó đỡ thiệt thòi cho các cô hơn.
Thì đây cũng là một yếu tố mà chúng tôi quan tâm trong cái thời gian vừa qua.
Cái thứ hai là lý do chúng tôi đề xuất cái mức 3,7 triệu đồng trên một cô.
Bởi vì là cái nghị định 68 cũng chỉ.

và các thầy cô nếu muốn được hưởng cái này

Và các thầy cô nếu muốn được hưởng cái này.
Thì các thầy cô cũng phải có cam kết.
Là các cô sẽ làm việc tối thiểu là một năm.
Từ khi mà các cái trường học mở cửa trở lại.
Và xin cảm ơn bà với những chia sẻ vừa rồi.